Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Mở đầu chương trình, mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những thông tin đáng chú ý diễn ra trong ngày.
Trong thời kỳ đổi mới, xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước, binh chủng đặc công đã làm tốt công tác tham mưu với Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng về xây dựng và phát triển lực lượng đặc công theo hướng tinh, gọn, mạnh, thực hiện tốt chức năng chủ nhiệm, đơn vị đầu ngành chống khủng bố của toàn quốc, chất lượng huấn luyện, trình độ, khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng đặc công ngày càng được nâng cao.

Tham dự lễ bế mạc có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã trao 40 giải cho các gian trưng bày ấn tượng, đặc sắc, 35 giải cho bìa báo Tết đẹp, 40 tác phẩm phóng sự xuất sắc đề tài môi trường năm 2016, 19 giải đồng hạng cho các chương trình truyền hình Tết ấn tượng, 10 giải đồng hạng cho giao diện báo điện tử.
Sau khi kết thúc hội báo, toàn bộ số báo Tết, báo Xuân trưng bày tại hội báo sẽ được trao tặng cho các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ ở Trường Sa và các vùng biển đảo của Tổ quốc thông qua đại diện Bộ Tư lệnh Hải quân.
Tại Hà Nội sáng nay đã diễn ra hội nghị tiếp xúc cử tri chuyên đề Thanh niên thủ đô với việc học tập, việc làm và khởi nghiệp của đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đại biểu Quốc hội nhấn mạnh, với trên 100 trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố, đây không chỉ là lợi thế mà còn là nguồn lực, tài sản vô cùng quý giá đóng góp tích cực cho sự phát triển toàn diện của thủ đô.
Hà Nội hiện có 200.000 doanh nghiệp, song vẫn còn thấp so với tiềm năng và vị thế. Chính vì vậy, đội ngũ sinh viên, thanh niên thủ đô cần quyết tâm, quyết liệt hơn nữa để khởi nghiệp.
Thành phố cũng đã có những cơ chế ưu tiên khuyến khích từ nguồn vốn đến hỗ trợ các ý tưởng khởi nghiệp. Còn tại Phú Yên, liên quan đến vụ việc ba thanh niên người đồng bào dân tộc thiểu số Trăm Hờ Roi ở thôn Suối Bạc say rượu tự ý mở van xả lũ hồ chứa nước thủy lợi Suối Vực.

Tay. Tổng thống Mỹ Donald Trump từng nói rằng kế hoạch xây tường ở biên giới với Mexico đang.
Phát triển vượt tiến độ, mặc dù không nói rõ có công ty nào trình đề xuất về bức tường hay chưa.
Ước tính chi phí xây dựng bức tường vào khoảng 21 tỷ đô la Mỹ. Tổng thống Donald Trump tuyên bố.
Mexico phải trả chi phí cho bức tường, nhưng Mexico nhiều lần khẳng định không thực hiện.
Hôm nay, các chuyến bay tại sân bay Orly của Pháp hoạt động bình thường trở lại.
Một ngày sau khi cảnh sát tiêu diệt một đối tượng tấn công binh sĩ tuần tra tại đây.
Khiến sân bay ở phía nam thủ đô Paris này phải đóng cửa và hàng nghìn hành khách bị mắc kẹt.
Theo người phát ngôn sân bay Orly, hoạt động hàng không tại sân bay này hầu như đã trở lại bình thường.
Tuy nhiên vẫn có một số chuyến bay bị hoãn, trung bình khoảng 20 phút.
Trong ngày hôm nay, Văn phòng Công tố Paris, đơn vị chịu trách nhiệm điều tra sau vụ tấn công.
Xảy ra sáng hôm 18 tháng 3 cho biết cha của nghi can Ziad Ben Belgacem đã được thả đêm qua.
Còn anh trai và một người họ hàng của đối tượng này vẫn đang bị tạm giữ.
Toàn bộ ba người này đã tự.
Liên lạc với cảnh sát.
Theo các công tố viên, khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày 18 tháng 3 giờ địa phương.
Tại nhà ga phía nam của sân bay Orly, nghi can đã tấn công và cướp súng trường của một nữ binh sĩ.
Tuần tra ở sân bay Orly. Tuy nhiên, hai đồng nghiệp của nữ binh sĩ này đã bắn chết đối tượng.
Trong báo cáo mới công bố, cơ quan xếp hạng tín dụng hàng đầu thế giới Standard Poor's của Mỹ.
Đã nâng mức xếp hạng tín nhiệm của kinh tế Nga từ mức ổn định lên mức tích cực.
Việc Standard Poor's điều chỉnh mức đánh giá nói trên xuất phát từ dự báo triển vọng phát triển.
Của kinh tế Nga giai đoạn 2017-2020. Theo đó, kinh tế nước này sẽ ghi nhận mức tăng trưởng trung bình.
1,7% một năm sau 2 năm rơi vào suy thoái do chịu tác động từ các biện pháp trừng phạt kinh tế.
Của phương Tây. Bên cạnh những đánh giá tích cực, báo cáo của Standard Poor's chỉ ra những.
Rào cản đối với sự phát triển của kinh tế Nga như là giá cả hàng hóa khá thấp và các biện pháp.
Trừng phạt kinh tế của phương Tây. Standard Poor's đánh giá lĩnh vực ngân hàng của Nga hiện.
Vẫn còn dễ bị tổn thương mặc dù đã xuất hiện một số dấu hiệu ổn định. Standard Poor's cho biết.
Cơ quan này có thể tiếp tục nâng mức xếp hạng tín dụng của Nga nếu kinh tế quốc gia châu Âu này.
Thích nghi được với giá dầu thấp trong khi vẫn bảo đảm vị thế mạnh mẽ về giá trị tài sản ròng.
Ở nước ngoài, song song với việc giảm nợ công.
Hơn 300 đĩa nhạc, hình ảnh và đồ vật do một người hâm mộ cuồng nhiệt nhóm nhạc The Beatles.
Tại Pháp sưu tầm vừa được bán đấu giá tại Paris ngày hôm qua.
Ông Jacques Vancouver bắt đầu sưu tập đồ vật liên quan đến nhóm nhạc nổi tiếng thế giới này vào năm 1900.
Với đĩa nhạc đầu tiên là album A Hard Day's Night. Vài chục năm sau, gia tài này đã gồm gần 15.000.
Đồ vật. Ở độ tuổi 60, người đàn ông này quyết định bán đấu giá một phần bộ sưu tập và.
Dùng số tiền thu được để dưỡng già. Jacke từng viết nhiều quyển sách và xuất hiện trên đài phát.
Thanh để bình luận về nhóm nhạc ông thần tượng.
Năm 1976, ông nhận được những bức thư tay do Harrison và Ringo Starr gửi như lời cảm ơn.
Đến những tình cảm ông dành cho họ. Các lá thư này cũng được bán đợt này với giá 3.000 euro mỗi bức.
Hàng nghìn người đàn ông Iran đang đối mặt với án tù, nguyên do là họ không thể trả được số vàng.
Bồi thường cho gia đình nhà vợ sau khi ly dị. Tiền bồi thường sau ly dị là một điều được quy định.
Trong luật pháp Iran để bảo vệ quyền lợi của người phụ nữ.
Khi anh Sadek cưới bạn gái.
Thời sinh viên, anh chưa từng nghĩ có ngày mình đối mặt với án tù do không đáp ứng được số.
Tiền lớn mà gia đình vợ anh đòi hỏi. Theo luật bảo vệ gia đình của Iran.
Những người chuẩn bị làm chồng phải đồng ý trả một khoản tiền nhất định bằng tiền vàng.
Gọi là Marie cho người vợ khi ly dị. Điều này đã khiến nhiều người đàn ông khánh kiệt và không.
Ít người phải vào tù. Khoản bồi thường trên giấy tờ của tôi rất cao, lên đến 800 đồng tiền vàng.
Nhưng khi chúng tôi lên kế hoạch đám cưới, tôi chưa từng nghĩ tương lai hôn nhân mình sẽ như thế này.
Một đồng xu vàng có giá trị tương đương 300 đô la theo giá vàng hiện tại và một lao động trung.
Bình ở Iran phải mất đến 50 năm để kiếm được khoản tiền 240.000 đô la này. Khi Sadek và vợ có.
Ý định chia tay, gia đình nhà vợ anh can thiệp và Sadek phải ra tòa với phán quyết phải trả.
10 đồng vàng hoặc ngồi tù. Sau khi chứng minh được mình phá sản, anh Sadek đạt được thỏa thuận trả.
Dần 120 đồng vàng, mỗi tháng trả 1 đồng. Theo thống kê mới nhất, 2.297 đàn ông.
Iran đang ngồi tù vì không thể trả khoản tiền này sau khi ly dị.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.